Ngày 25 tháng 2 tại Sơn La, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội cùng đoàn công tác Thành ủy thành phố Hà Nội đã có chuyến thăm.
Và làm việc với tỉnh Sơn La về kết quả hợp tác giữa tỉnh Sơn La với thành phố Hà Nội về kế hoạch.
Hợp tác trong thời gian tới. Theo đó, trong thời gian qua, thành phố Hà Nội và tỉnh Sơn La đã có.
Sự hợp tác, hỗ trợ lẫn nhau và đạt được kết quả khả quan trong việc xúc tiến thương mại nông nghiệp.
Và giới thiệu các nhà đầu tư lên Sơn La. Phát huy những kết quả đạt được, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La nhất trí chỉ đạo tăng cường và thực hiện tốt một số nội dung như.
Triển khai đầu tư dự án đường cao tốc Hòa Bình Mộc Châu, Hà Nội sẽ giúp đỡ Sơn La trong việc kêu gọi.
Đầu tư thương mại, dịch vụ, thu hút nguồn vốn đầu tư ODA. Thay mặt lãnh đạo và nhân dân thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đã gửi tới quỹ xóa đói giảm nghèo của tỉnh Sơn La 3 tỷ đồng.